Nguồn nước thủy lợi hiện nay tại nhiều địa phương đang bị ô nhiễm gây ảnh hưởng đến sản xuất.
Theo kết quả quan trắc gần đây của Viện Kỹ thuật Biển cho thấy.
Chất lượng nguồn nước phục vụ cho sản xuất nông nghiệp tại hệ thống công trình thủy lợi Bảo Định.
Thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang cũng đang bị ô nhiễm.
Kết quả quan trắc cho thấy ô nhiễm vi sinh tuy có giảm nhưng vẫn cảnh báo các địa phương trong vùng.
Về thực trạng ô nhiễm vi sinh do số lượng coliform trong nước còn cao vượt quy chuẩn.
Tại nguồn nước trong hệ thống công trình thủy lợi.
Điển hình ô nhiễm vi sinh cao nhất tại nguồn nước trong cống Tân Thuận Bình.
Phải có biện pháp xử lý nếu lấy nước phục vụ nhu cầu sinh hoạt.
Cẩn trọng trong việc lấy nước tưới cho các loại rau ăn sống.
Phải rửa sạch bằng nước muối, thuốc tím hoặc hóa chất sát khuẩn và rửa thực phẩm trước khi ăn.
Bên cạnh đó, hàm lượng NO2 giảm mạnh.
Tại cống Tân An, còn tại vị trí trong cống Rạch Hội.
Cống Kỳ Sơn, cống Tân Thuận Bình có NO2 khá cao.
Và bị ô nhiễm hữu cơ thời gian dài nên cần có biện pháp thích hợp.
Để quá trình nitrat hóa diễn ra nhanh hơn, giảm ảnh hưởng.
Của nitrate đến đời sống thủy sinh, đồng thời phải cải tạo.
Ao nuôi, bùn và các chất cặn bã phải được loại bỏ.